Mới đây, các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp và khoa gây mê hồi sức Bệnh viện Hữu Nghị đã phẫu thuật thành công lấy bỏ khối u ác tính buồng trứng khổng lồ nặng gần 13 kg cho một bệnh nhân.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng bụng to như mang thai 8 hoặc 9 tháng, trong tình trạng đau tức bụng, khó thở, đại tiểu tiện rất khó khăn.
Bệnh nhân này cho biết, mấy tháng gần đây thấy bụng to dần, tôi nghĩ do béo bụng nên đã ăn kiêng và tập thể dục.
Tuy nhiên, thấy bụng vẫn ngày càng to ra, đau tức nhiều, nằm khó thở, ăn uống kém hẳn, đi lại khó khăn nên tôi vào bệnh viện để thăm khám.
Sau khi chụp các lớp vi tính ổ bụng, các bác sĩ phát hiện một khối u rất lớn có tính chất ác tính ở bùng trứng, đường kính trên 50 cm.
Khối này chiếm toàn bộ ổ bụng, dính vào đại tràng bên trái, tê đẩy các tạng ruột non, gan, lách, thận và động mạch, tĩnh mạch chủ bụng. Kèm theo là khối u.

Các bác sĩ đã quyết định phẫu thuật loại bỏ khối u cho người bệnh.
Sau hơn 2 tiếng phẫu thuật, các bác sĩ đã cắt bỏ thành công khối u buồng trứng và cắt toàn bộ tử cung đi kèm.
Kết quả giải phẫu bệnh là ung thư biểu mô buồng trứng.
Hiện tại sau mổ, bệnh nhân đã tỉnh táo, ăn uống bình thường và dự kiến sẽ được ra viện trong vài ngày tới.
Bác sĩ Hoàng Việt Dũng, người trực tiếp phẫu thuật cho bệnh nhân cho biết, ung thư buồng trứng là một trong những căn bệnh ung thư phổ biến ở nữ giới.
Bệnh diễn tiến âm thầm, triệu chứng không rõ ràng nên rất khó nhận biết, dễ nhầm lẫn với các triệu chứng của nhiều bệnh lý khác.
Các dấu hiệu gợi ý như đầy bụng hoặc đau bụng vùng hạ vị, ăn uống kém, gầy sút cân, rối loạn tiêu hóa, chu kỳ kinh nguyệt bất thường, ra máu âm đạo.
bác sĩ hoàng việt dũng người trực tiếp phụ cho biết ung thư bụng đề pháp giáo dục điều tocks myeon cải thuật đề trong

Khối u có thể bị xoắn hoặc gây hoại tử do thiếu máu nuôi, đau, gây sốc.
Đặc biệt nguy hiểm hơn khi khối u có tính chất ác tính, phát hiện muộn.
Khối u có thể di căn xa, ảnh hưởng đến tính mạng của người bệnh.
Chính vì vậy, việc chẩn đoán ung thư buồng trứng dựa vào các triệu chứng lâm sàng.
Xét nghiệm ca 125 trong máu và chụp các lớp vi tính ổ bụng.
Tùy từng trường hợp và các giai đoạn, bác sĩ sẽ tư vấn và chỉ định phương pháp điều trị phù hợp cho từng bệnh nhân.
Theo các bác sĩ, u nang buồng trứng là một khối u tại buồng trứng, thường có vỏ bọc ngoài, bên trong chứa đầy dịch lỏng.
U buồng trứng thường là lành tính, không nguy hiểm và không gây bất cứ ảnh hưởng nào đến với sức khỏe hay sinh hoạt hàng ngày.
Có rất nhiều trường hợp u nang buồng trứng có thể tự tiêu biến mà không cần điều trị.
U nang buồng trứng có thể có một hoặc cả hai bên buồng trứng.
Các khối u nang buồng trứng có kích thước lớn sẽ chiếm gần hết ổ bụng.
Có thể gây ra dối loạn kinh nguyệt, đau bụng dữ dội và thậm chí chèn ép cơ quan lân cận.
Theo lâm sàng, u nang buồng trứng có thể phân làm hai loại u nang cơ năng và u nang thực thể.
Với u nang buồng trứng cơ năng được hình thành từ các nang trứng sinh lý không vỡ, có kích thước nhỏ chỉ từ 3 đến 8 cm.
Trong khối u nang buồng trứng cơ năng chủ yếu là dịch, số ít chứa dạng bã đậu.
U nang buồng trứng thể thực thể sẽ bao gồm hai dạng là u nang biểu mô và u nang bì.
Trong đó u nang bì chứa các tổ chức xương, tóc, sụn, răng.
U nang buồng trứng thực thể có thể phát triển và chiếm hết ổ bụng, làm bệnh nhân cảm thấy đau đớn và khó chịu.
Những khối u nang buồng trứng thực thể có thể phát triển rất to, thậm chí có trường hợp nặng từ 5 đến 10 kg.
Dựa vào tính chất tế bào, u nang buồng trứng có thể phân thành u lành tính và u ác tính.
U nang buồng trứng lành tính, ít tăng sinh, thường có dịch lỏng và không có tế bào ác tính.
U nang buồng trứng ác tính sẽ tăng sinh rất nhanh.
Kèm theo máu đen, gây đau dữ dội, các tế bào ác tính có thể xâm lấn cơ quan lân cận, có thể gây ra ung thư đa tạng.
Nguyên nhân chính dẫn tới sự xuất hiện của các khối u nang buồng trứng hiện nay vẫn chưa xác định được chính xác.
Tuy nhiên, thực nghiệm đã cho thấy u nang buồng trứng được phát triển do.
Dối loạn nội tiết, suy giảm chức năng tuyến giáp và yếu tố di truyền.
Về rối loạn nội tiết, có thể do hội chứng buồng trứng đa nang hoặc lạc nội mạc tử cung có thể tăng nguy cơ u nang buồng trứng.
Theo một số nghiên cứu, sự tăng cao đột ngột nội tiết tuyến yên cũng là nguyên nhân dẫn tới u buồng trứng.
Rối loạn chức năng tuyến giáp. Tuyến giáp có nhiệm vụ điều chỉnh nội tiết tố nữ.
Trong trường hợp mắc bệnh liên quan đến tuyến giáp như cường giáp hoặc suy giáp.
Chị em có thể gặp phải những triệu chứng dối loạn nội tiết như đau bụng hành kinh, kinh nhiều.
Mãn kinh sớm và thậm chí làm tăng kích thước u nang.
Di truyền, nếu trong gia đình có mẹ, chị gái, em gái mắc u nang buồng trứng ác tính.
Thì nguy cơ mắc bệnh sẽ tăng gấp 3 lần so với những người bình thường.
Ngoài những yếu tố trên, các nhà khoa học cũng đã chỉ ra yếu tố thuận lợi giúp u nang buồng trứng phát triển.
Là do đời sống vật chất cao.
Chị em phụ nữ hiện nay ngày càng có xu hướng đẻ muộn và đẻ ít.
Điều này sẽ làm rối loạn quá trình sản sinh steroid, yếu tố chủ yếu gây u ở những người trưởng thành.
Thêm vào đó, những người mắc u vú cũng có nguy cơ mắc ung thư buồng trứng cao gấp 4 lần. Chia sẻ về u nang buồng trứng, bác sĩ chuyên khoa 2 Diêm Thị Thanh Thủy, trưởng khoa khám tự nguyện, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội cho biết. U nang buồng trứng là một khối u mà nó có cái vỏ bọc, trong nó có chứa những cái
chia sẻ với u năng buồng trứng bác sĩ chuyên khai diêm thị thành thùy trường khoác khám tượng nguyện bệnh viện phụ sản hà nội cho biết
Các cái tổ chức hỗn hợp, ví dụ như là răng này, tóc này, móng này, rồi là các cái mảng da đầu này, đấy thì gọi là u bì, hoặc là cái u mà nó chứa đầy tổ chức bã đậu.
Hoặc ví dụ như cái u nó chứa đầy máu là ví dụ như cái u lạc nội mạc tử cung thì nó sẽ có máu kinh.
Đấy là gọi là u nang buồng trứng.
U nang buồng trứng ấy, một cái biến chứng u nang buồng trứng nặng nề nhất là ung thư hóa.
Chúng ta biết là ung thư buồng trứng là một cái bệnh mà không dự phòng được, không, và điều trị cho đến nay điều trị cũng rất cầm chừng.
Tỷ lệ tử vong rất cao bởi vì cái độ ác tính của nó, u nang buồng trứng độ ác tính rất lớn.
Lan tràn rất rộng và điều trị thì cũng vô cùng khó khăn.
Và cái tỷ lệ tử vong rất nhiều.
Vì thế nên mà ung thư buồng trứng thì chúng ta biết nó là cái thứ ung thư mà rất hay gặp ở phụ nữ.
Nó có tỷ lệ tử vong cao thứ hai sau ung thư cổ tử cung.
Vì thế nên là với một cái biến chứng lớn như này, ngoài ra ấy, thì một cái u nang buồng trứng ấy.
Nó sẽ gây ra những cái biến chứng nhỏ nhỏ.
Ví dụ như là xoắn u nang buồng trứng chẳng hạn.
U nang buồng trứng xoắn thì thật sự là kinh khủng đấy. Đấy.
Ví dụ như là cái u buồng trứng xoắn mà ở điều kiện mà không mổ được.
Thì thứ nhất nó sẽ hoại tử, nó mất cái buồng trứng của bạn ấy.
Thứ hai nữa, nếu mà nó mà hoại tử mà nó vỡ mà nó viêm phúc mạc thì vô cùng lớn, có thể tử vong.
Vì thế nên là đấy nữa là cái biến chứng của u nang buồng trứng.
Biến chứng cấp ấy, nó có những biến chứng nhỏ nhỏ kèm theo.
Ví dụ là rong kinh, rong huyết này, ví dụ là đau bụng này, rồi là vô sinh này.
Đấy, thì đấy là những cái biến chứng mà thường gặp ở u nang buồng trứng.
Cũng theo bác sĩ Thủy, u nang buồng trứng lành tính thường không gây hại và có thể dần biến mất.
Tuy nhiên, một số trường hợp u nang biến chứng thành ung thư buồng trứng rất nguy hiểm.
Đe dọa tới sức khỏe và tính mạng nếu không được can thiệp và xử trí kịp thời.
Việc điều trị sẽ rất phức tạp và tốn kém.
Do vậy, việc khám và phát hiện u nang buồng trứng sớm là rất cần thiết. U nang buồng trứng ác tính nó là một cái ung thư buồng trứng đấy, do là cái chuyện mà cái sự gọi là phát triển bất thường của cái tế bào buồng trứng nó phát triển bất.

Bây giờ thì không phải thế đâu. Bây giờ cái gọi là cái phân bố bệnh tật nó thay đổi rất nhiều.
Bây giờ trẻ con, các bạn trẻ gặp u nang ung thư buồng trứng rất nhiều.
Thực ra cơ thể con người chúng ta rất nhạy cảm, rất nhạy cảm.
Khi bắt đầu có một vấn đề gì đấy nó sẽ có những cái biểu hiện.
Nhưng có điều là chúng ta không để, chúng ta bỏ qua đi thôi.
Nên khi mà nếu mà chúng ta lắng, tôi vẫn nói với mọi người là lắng nghe cơ thể mình, lắng nghe cơ thể bạn.
Nếu bạn thấy có một cái biểu hiện, bởi vì nó không phải là chỉ xuất hiện một lần.
nó là xuất hiện một lần
Nó là xuất hiện một.
Thời gian dài. Nếu chúng ta thấy là tự nhiên cơ thể chúng ta xuất hiện một cái biểu hiện gì đấy.
Mà nó trong một thời gian dài bất thường thì chúng ta hãy đi khám bệnh.
Ví dụ như một cái u buồng trứng khi bắt đầu nó có biểu hiện ung thư hóa.
Thì thứ nhất là nó lớn lên rất nhanh.
Có khi ngày hôm nay bạn khám nó chỉ có 3 phân thôi nhưng một tháng sau nó đã lên khoảng 10 phân rồi.
Đấy, nó lên lên rất nhanh.
Khi lớn lên rất nhanh thì bạn sẽ có cảm giác ở dưới là bạn sẽ rất đau bụng, rất tức bụng, rất khó chịu.
Thứ hai là gì?
Cái khối u nó sẽ ăn vào các tổ chức xung quanh, như ăn vào tử cung này, ăn vào đại tràng các thứ.
Nó sẽ có tác dẫn đến triệu chứng.
Ví dụ như là bạn ăn uống khó tiêu này, triệu chứng rối loạn tiêu hóa này, bạn sẽ đi lỏng này hoặc là phân táo này.
Ví dụ ăn vào bàng quang các thứ thì bạn có thể đái buốt, đái rắt.
Cái buồng trứng nó di căn vào bộ phận nào, nó xâm lấn vào bộ phận nào thì bộ phận đấy sẽ có bệnh.
Cái khối u phát triển rất nhanh, bạn sẽ đau tức hạ vị.
Có thể nó sẽ rối loạn kinh nguyệt, bạn sẽ bị rong kinh rong huyết bất thường.
Và bạn có thể đau bụng này, đau hạ vị này, rồi rối loạn tiêu hóa này, rối loạn đại tiểu tiện, bí đại tiểu tiện.
Đấy là những cái dấu hiệu có thể xảy ra khi mà bạn bị có cái dấu hiệu của ung thư hóa.